Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Thượng tướng Sẻng Nuôn Say Nha Lạt, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ phấn khởi về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Vui mừng nhận thấy Quốc hội hai nước ngày càng gắn bó chặt chẽ, không ngừng tăng cường hợp tác, trao đổi thông tin, kinh nghiệm, chuyên môn nghiệp vụ trong lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề lớn của đất nước.
Hai bên cũng đã phối hợp rất tốt trong các hoạt động đối ngoại của Quốc hội mỗi nước, đặc biệt là tại các diễn đàn nghị viện khu vực và quốc tế, góp phần thúc đẩy xu hướng hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng trước những kết quả đạt được trong các cuộc hội đàm, chào xã giao của Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôn Sê Nha Lạt với các nhà lãnh đạo Đảng, Quốc hội Việt Nam, nhấn mạnh các thỏa thuận đạt được là cơ sở quan trọng để tiếp tục đưa quan hệ Việt Nam Lào ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Phương hướng mở rộng hợp tác nghị viện hai nước, Chủ tịch nước cho rằng hai bên không chỉ đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm lập pháp, giám sát tối cao, mà cần tăng cường hợp tác trên các diễn đàn, nghị viện đa phương khu vực và quốc tế. Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp đoàn. Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôn Sê Nha Lạt báo cáo về một số kết quả nổi bật trong cuộc hội đàm với Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng. Chào xã giao Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôn Sê Nha Lạt.